Tại Cần Thơ, khoảng 4 giờ sáng nay, người dân ở khu vực Cồn Khương, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ hốt hoảng khi phát hiện nước từ sông Hậu bất ngờ tràn qua đê bao vào vườn cây nền nhà gây ngập nặng.
Hiện địa phương đang khẩn trương di rời người cũng như là tài sản ra khỏi những khu vực bị ngập sâu.
Theo người dân ở nơi đây, nguyên nhân gây ngập là do nước lũ kết hợp triều cường dâng cao, tràn qua đoạn đê bao Cồn Khương ở khu vực 3 phường Cái Khế.
Ngoài ra, hai đoạn đê bao ở khu vực này cũng bị sạt lở một phần.
Khoảng 5 giờ sáng, bốn mấy 5 giờ sáng mới ngập lên.
Thì mới đầu tiên ngập thì cũng không có cao không.
Từ từ bà con anh em trong gia đình thì xúm lại dọn đồ, dọn đạc đồ kê lên.
Rồi tới khoảng 5 giờ mấy 6 giờ là ngập coi như là không còn ở được nữa.
Là phải tản cư mấy đứa nhỏ rồi phải chạy về bển hết.
Coi như là còn ở đây chỉ có mình anh tôi ở đây thôi.
Ngập rất là sâu.
Ghi nhận bước đầu, có 20 hộ dân ở khu vực 3 phường Cái Khế.
Bị ảnh hưởng.
Người dân cho biết, mặc dù có đê bao nhưng những năm gần đây.
Mực nước sông Hậu dâng lên quá cao, người dân không thể ra cố được.
Có đê bao rõ ràng đàng hoàng nhưng mà đều những năm sắp về đây là nước quá lớn.
Người dân người ta gia cố không nổi luôn.
Rồi nó mới xảy ra vấn đề bể là mấy năm nay, năm nào cũng bể hết.
Tại vì cái nguồn kinh phí của dân nó ngay nó cũng nghèo.
Thành ra đóng góp nếu làm cái thí dụ cái đê bao cho nó được chất lượng thì không có tiền làm.
Thành ra là chỉ tạm thời năm nào cũng gia cố.
Nhưng đều gặp con nước này nó quá lớn đi là chịu không nổi, nó mới vỡ đê.
Anh em dân phòng và bà con cũng tự cơi nới.
Rồi anh em lực lượng của địa phương rồi cũng đã cơi nới lên rồi.
Tức là bây giờ về người thì yên tâm.
Còn về cơ sở vật chất thì bà con nhà thì cũng toàn là nhà tạm không thôi.
Tức là bây giờ thì anh em mình chỉ có mỗi cái việc là đi vô đây khống.
Là tuyên truyền và nói với bà con là cắt cầu dao.
Điện là quan trọng.
Theo bản tin.
Cảnh báo triều cường do Đài khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ.
Mực nước đo tại trạm Cần Thơ trên sông Hậu là 2,17 m, trên mức báo động 3 0,27 m.
Dự báo trong 3 ngày tới, đỉnh chiều cao nhất tại trạm Cần Thơ có thể lên từ 2,20 đến 2,25 m.
Trên mức báo động 3 từ 0,30 đến 0,35 m.
Do đó các địa phương trên địa bàn thành phố Cần Thơ cần chủ động ứng phó với ngập lụt.
Ở vùng trũng thấp và các khu đô thị ven sông.